Trong những ngày qua, thời tiết nắng nóng gay gắt đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc sản xuất nông nghiệp tại nhiều tỉnh thành phía Bắc và miền Trung.
Tại Quảng Bình thì nhiều diện tích lúa hè thu vừa mới gieo xạ của bà con đang đứng trước nguy cơ bị chết khô do thiếu nước, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những hình ảnh dụng lúa mới được gieo xạ của bà Nguyễn Thị Thuần tại xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Do thời tiết nắng nóng kéo dài liên tục nhiều ngày qua, vượt ngưỡng 39 41 độ C đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều diện tích lúa của gia đình bà.
Ruộng lúa vừa mới gieo có nguy cơ chết khô do nắng hạn. Nắng nóng bữa nay là khác hẳn mọi năm, là nắng ra cái là cháy người, ra là tát người, không có khi mà bằng khi này, khiến cho lúa hắn bị cháy hết, hắn không lên nổi nữa. Mà sợ bà con sau này con in của tôi đó hắn cũng không có mà dám.
Thời điểm này, nông dân tỉnh Quảng Bình đang tích cực triển khai sản xuất vụ hè thu.
Tuy nhiên, việc thời tiết nắng nóng kéo dài đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến tiến độ sản xuất.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang tích cực phối hợp với các địa phương hướng dẫn bà con nông dân những biện pháp hạn chế thiệt hại do thời tiết gây ra.
Đối với những cái diện tích đã gieo thì chúng tôi ưu tiên để tưới để đảm bảo cho sinh trưởng phát triển của những cái trà gieo.
Còn đối với những cái diện tích mà ở cuối nguồn mà khó tưới thì chúng tôi cũng đang tập trung chỉ đạo để chuyển đổi những cái cây trồng mà sử dụng ít nước hơn.
Ví dụ như cây ngô hoặc cây đậu xanh để và cũng một cái vấn đề trong chỉ đạo sản xuất là chúng tôi cũng tưới tiết kiệm để mà sử dụng.
Để mà tiết kiệm cái nước để đề phòng cho cái nguy cơ hạn vào cuối vụ hè thu. Theo dự báo là một cái năm cũng hạn hán là tương đối gay gắt.
Hiện tại tỉnh Quảng Bình đã gieo được 11.990 ha lúa vụ hè thu.
Đạt 75% kế hoạch.
Hiện lượng nước tại một số hồ đập nhỏ đã cạn, không đủ nước cung cấp cho tất cả các diện tích lúa đã gieo.
Do đó, việc cung ứng nước kịp thời và hợp lý hiện nay sẽ giúp bà con nông dân hạn chế được thiệt hại.
Cũng như đảm bảo kế hoạch sản xuất vụ lúa hẻ thu đã đề ra.